Một phần rất nhỏ. Kiểm soát cân nặng là gì? Phó giáo sư tiến sĩ, bác sĩ Vũ Thị Thanh Huyền, trưởng khoa nội tiết cơ xương khớp, Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Phó chủ nhiệm bộ môn lão khoa Trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Chúng ta có thuật ngữ là kiểm soát cân nặng.
Hay chúng tôi nói một cái thuật ngữ nó dễ hiểu hơn cho các quý vị theo dõi, đó là các cân nặng lý tưởng.
Cân nặng lý tưởng tức là sẽ đưa một cái cân nặng đích, không thừa nhưng cũng không thiếu.
Bởi vì chúng ta quen với thuật ngữ thừa cân béo phì và nó có thể ảnh hưởng đến các cái tình trạng.
Không chỉ là body đẹp, không chỉ là cơ thể đẹp mà nó có thể gia tăng các cái bệnh lý.
Làm gia tăng một số các cái bệnh liên quan đến chuyển hóa như là tăng huyết áp, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa lipid hay dân gian gọi là mỡ máu.
Đấy là những bệnh mà chúng ta thường gặp nó liên quan đến chuyển hóa.
Ngoài ra khi cân nặng quá thấp, tức là cân nặng quá gầy.
Nó cũng có thể ảnh hưởng đến một số các cái bệnh đặc biệt như là bệnh lý liên quan đến quá trình loãng xương.
Thường thấy những người mà có gia tăng quá trình loãng xương và có gia tăng các nguy cơ gãy xương thì hay gặp trên những người gầy, thiếu cân.
Như vậy hai mặt của một vấn đề chúng ta luôn luôn phải cân bằng.
Chúng ta đứng trên một thế cân bằng, tức là không thừa cân nhưng cũng không thiếu cân và để duy trì cân nặng lý tưởng.
Khó khăn lớn nhất là thay đổi thói.

Đối với nhiều người, kiểm soát cân nặng dường như là điều bất khả thi do cuộc sống bận rộn và chế độ ăn uống thiếu lành mạnh.
Để giảm cân thì có người ăn rau thay cho cả ba bữa ăn chính.
Có người nhịn ăn liên tục và chỉ ăn một buổi duy nhất trong ngày.
Thậm chí có người loại bỏ hoàn toàn món ăn có chất đạm.
Ngược lại, để tăng cân, có người ăn liên tục các thức ăn có nhiều đạm, chất béo.
Có người tăng gấp đôi khẩu phần ăn trong các buổi ăn chính.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc kiểm soát cân nặng bằng phương pháp dinh dưỡng an toàn nhất.
Vẫn là nên chia nhỏ các bữa ăn thành nhiều bữa trong ngày.
Người muốn giảm cân có thể duy trì thành 3 hoặc 4 bữa nhỏ.
người cần tăng cân có thể tăng lên thành sáu hoặc bảy bữa tùy theo khả năng hấp thụ của từng người
các bạn có thể tăng cân lên thành sáu hoặc bảy bữa tùy theo khả năng hấp thụ của từng người

Ăn quá nhiều các thức ăn chứa đạm và béo.
Vì đây sẽ là nguy cơ các bệnh về tim mạch, tiểu đường, béo phì sau này.
Vì vậy, để duy trì sức khỏe tốt, một cơ thể khỏe mạnh.
Cần phải duy trì và kiểm soát cân nặng hiệu quả và không stress.
Đối với người đi làm, đặc biệt là nhân viên văn phòng.
Việc chia nhỏ bữa ăn là vô cùng khó khăn.
Họ không có nhiều thời gian để liên tục chuẩn bị thức ăn cho các bữa nhỏ.
Đó phải là bữa ăn có đầy đủ dinh dưỡng cho hoạt động cả ngày.
Nhưng không được chứa nhiều đạm, béo dành cho người muốn giảm cân.
Riêng dành cho những người tăng cân, nhu cầu tăng các bữa ăn nhỏ càng nhiều.
Làm sao đủ dinh dưỡng để tăng trọng lượng cơ thể?
Nhưng vẫn khỏe mạnh là một bài toán rất khó.
Hơn nữa, các thực đơn không phong phú.
Khiến người sử dụng dễ ngán và dễ dàng từ bỏ chế độ kiểm soát cân nặng bằng dinh dưỡng này. Việc đo, theo dõi cân nặng hàng ngày cũng tốt. Thời điểm đo tốt nhất là vào buổi sáng để có thể kiểm soát được cân nặng thường xuyên. Tuy nhiên, việc đo cụ thể khối lượng, các khối cơ, khối mỡ, khối nước, khối xương hàng ngày.